Giá cà phê trong nước biến động trái chiều, hiện quanh ngưỡng 33.500 đồng một kg.
Cụ thể tại Đắk Lắk, giá cà phê tăng nhẹ 100 đồng một kg, khoảng từ 33.600 đến 33.800 đồng một kg.
Tại Lâm Đồng, giảm nhẹ 100 đồng một kg, giao dịch ở mức 33.100 đến 33.200 đồng một kg.
Còn tại Gia Lai hiện đang ở mức giá 33.400 đồng một kg.
Giá lợn hơi trên cả nước đồng loạt giảm mạnh, miền Bắc có nơi giảm đến 5.000 đồng một kg.
Giao dịch trong khoảng 76 đến 81.000 đồng một kg.
Tại miền Trung, Tây Nguyên có mức giá từ 77.000 đến 82.000 đồng một kg.
Tại thị trường miền Nam ổn định hơn, cụ thể ở một số tỉnh như Bình Phước, Đồng Nai, An Giang cao nhất ở mức 82.000 đồng.
Thấp nhất là Bạc Liêu, Vĩnh Long ở mức 78.000 đồng một kg.
Giá lúa gạo tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giữ ở mức cuối tuần qua do nhu cầu giao dịch chậm.
Song đây vẫn là mức giá cao với lúa gạo Việt Nam kể từ đầu năm tới nay.
Cụ thể lúa tươi OM 9582 có giá 6.200 đồng một kg, giá lúa OM 6976 ở mức 6.150 đồng một kg.
Đài thơm 8 có giá 6.300 đồng một kg, nàng hoa chín 6.500 đồng một kg.
Giá gạo cũng duy trì ở mức ổn định.
Giá gạo NLIR 504 giao động ở mức 8.900 đến 9.000 đồng một kg. Gạo NLOM 5451 ở mức 9.100 đồng một kg.
Gạo OM 18 ở mức 9.400 đồng một kg.
Gạo Đài Thơm 8 ở mức 9.500 đồng một kg, gạo TPIR 504 10.550 đồng một kg.